Theo dự báo, trong thời gian tới, tình hình nắng nóng gay gắt còn kéo dài và sẽ có hàng nghìn hecta cây trồng ở Đắk Lắk bị khô hạn, giảm năng suất và mất trắng, gây thiệt hại nặng nề cho nông dân.
Đến thời điểm này, trong tổng số 782 công trình thủy lợi đập dâng hồ chứa toàn tỉnh Đắk Lắk đã có 53 hồ cạn khô đáy, các hồ chứa nhỏ phổ biến lượng nước trữ còn khoảng dưới 35% dung tích thiết kế.
Và hiện nay, mực nước các hồ chứa giảm nhanh do bơm tưới phục vụ sản xuất và thời tiết nắng nóng.
Theo dự báo, với tình hình thời tiết tiếp tục nắng nóng đến giữa tháng 4, sẽ có khoảng 30.000 hectare cây trồng bị thiếu nước tưới, gồm 4.000 hectare lúa, 1.000 hectare hoa màu và 25.000 hectare cây lâu năm.
Trong đó diện tích bị mất trắng khoảng 2.000 ha, gồm 500 ha lúa, 300 ha cây hoa màu và 1.200 ha cây lâu năm, có khoảng 2.000 hộ bị thiếu nước sinh hoạt.